hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với mong muốn cộng đồng sẽ được tiếp cận với nguồn nước an toàn, vệ sinh.
Đó là nền tảng cho sức khỏe của con người và sự phát triển bền vững của xã hội.
Nhưng trên thực tế thì không phải ai cũng được sử dụng nước sạch.
Tình trạng thiếu nước, ô nhiễm nguồn nước đã đe dọa trực tiếp đến cuộc sống của con người.
Trước khi đến với câu chuyện này thì chúng ta sẽ cùng điểm qua những diễn biến an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Ngô Minh Sơn sinh năm 1969, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Nguyên Phó Giám đốc Phòng Giao dịch Ngân hàng SHB Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Đồng thời khám xét chỗ ở để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Ngô Minh Sơn công tác tại SHB Đức Trọng từ năm 2011 đến tháng 7 năm 2017 thì tự ý bỏ việc.
Từ năm 2017, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiếp nhận nhiều đơn thư tố cáo Sơn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiến hành điều tra, cơ quan công an xác định Ngô Minh Sơn đã vay 4 lần của bà Nguyễn Thị Thu Hà.
Trú tại xã Tân Hội, huyện Đức Trọng 3,2 tỷ đồng với lý do đáo hạn ngân hàng cho một số khách hàng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền của bà Hà, Sơn dùng để trả các khoản nợ của bản thân và tiêu xài cá nhân.
Ngoài ra, hơn 10 người khác cũng có đơn tố cáo Sơn lừa đảo vay và chiếm đoạt của họ.
Tổng số tiền trên 15 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục làm việc với các bị hại và nhân chứng để điều tra xử lý vụ việc.
Với hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng, thu lời bất chính trên 1 tỷ đồng.
Tạ Thị Oanh, sinh năm 1965, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Hoa Quỳnh.
Ở thị trấn Vương, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên khởi tố bắt tạm giam.
Ba đối tượng liên quan cũng đã bị khởi tố về hành vi nói trên.
Đó là Nguyễn Văn Hãng, sinh năm 1960, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Quang Vinh ở xã Quang Vinh, huyện Ân Thi.
Trần Thị Anh, sinh năm 1993, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Mạch Ánh.
Và Lê Hải Vân, sinh năm 1987, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ vận tải Minh Ngọc.
Theo điều tra của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên, từ năm 2016 đến năm 2017.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Hoa Quỳnh do Oanh làm giám đốc.
Đã mua bán trái phép 115 hóa đơn giá trị gia tăng khống với nhiều công ty doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội, thành phố Hải Phòng.
Với tổng số tiền ghi trên hóa đơn là gần 39 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thông tin từ tỉnh Tây Ninh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Tây Ninh vừa triệt phá thành công vụ vận chuyển trái phép chân ma túy quy mô lớn qua biên giới.
Vào khoảng 1 rưỡi sáng qua, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Đặng Thành Trung.
Sinh năm 1985, trú tại xã Gia Lộc, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Đang vận chuyển 4,3 kg ma túy.
Qua khai thác ban đầu, Trung khai nhận được một người đàn ông Campuchia.
Thuê sang Campuchia vận chuyển ma túy về Việt Nam tiêu thụ.
Sau khi chạy lên cửa khẩu Tho Mo và gửi xe ô tô ở đó.
Trung thuê xe máy sang biên giới bằng đường tiểu ngạch nhận hàng.
Rồi theo tỉnh lộ 786 về đến khu vực ấp Bình Quới, xã Bình Thạnh, huyện Trảng Bàng.
Thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ.
Hiện vụ việc đã được chuyển giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó tại tỉnh Nghệ An.
Trưa nay, một đối tượng đang trên đường vận chuyển 20.000 viên ma túy từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Đã bị lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Vào thời điểm nói trên, tại km 63 quốc lộ 46 thuộc thôn 3 xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Thanh Thủy.
Phát hiện bắt giữ đối tượng Bi Vàng, 27 tuổi, quê quán ở bản Phôn Mường Nội, huyện Khăm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say của Lào.
Đang vận chuyển trái phép chân ma túy từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Vật chứng thu được tại hiện trường là 100 gói màu xanh chứa 20 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục thông tin về vụ sập tường làm 6 người tử vong, 2 người bị thương ở tỉnh Vĩnh Long vào ngày 15 tháng 3 vừa qua.
Ngày hôm nay, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Long Trần Văn Rón đã xác nhận.
Cơ quan điều tra khởi tố vụ án để điều tra và tỉnh Vĩnh Long cũng đã kiến nghị Bộ Xây dựng tham gia điều tra.
Hiện công việc này đang được tiến hành.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày 15 tháng 3.
Một nhóm khoảng 10 công nhân thi công đang chát bức tường tại công trình xây dựng nhà xưởng tiền chế.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Bo Sinh, khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí xây dựng Hưng Thịnh Phát ở tp Hcm thi công.
Trong lúc nhóm công nhân đang làm việc, một bên vách tường đổ sập làm 6 người tử vong, hai người khác bị thương.
Bức tường bị sập có chiều dài khoảng 30 m, cao gần 13 m, thuộc công trình xây dựng nhà xưởng số 3.
Có diện tích xây dựng gần 5 m hai.
Hiện trường vụ sập bức tường được phong tỏa phục vụ công tác điều tra.
Theo Chủ tịch UBND tỉnh Vĩnh Long Nguyễn Văn Quang, các cơ quan chức năng chưa có kết luận sau cùng về vụ việc.
Nhưng qua các cuộc họp của ngành chức năng, bước đầu xác định nguyên nhân gây ra sự cố có thể là do lỗi thi công.
Ngoài ra, quá trình thi công công trình không đồng bộ.
Những ngày đầu BOT Mỹ Lộc thu phí trở lại, tình hình an ninh trật tự nhìn chung được đảm bảo.
Tuy nhiên, một số lái xe dù đã được tuyên truyền song vẫn cố tình không trả phí, thậm chí là còn xô hỏng barrier của trạm.
Hai ngày đầu, hệ thống camera quan sát tại BOT Mỹ Lộc đã ghi nhận 5 trường hợp có hành vi không trả phí.
Xô hỏng, thậm chí xô gãy barrier khiến trạm không thể sửa chữa khắc phục, buộc phải thay thế mới.
Trong số này, đáng chú ý có đến 4 phương tiện do tài xế người Thái Bình điều khiển.
Gồm một xe tải, một xe khách chạy tuyến Thái Bình Bắc Cạn.
Hai phương tiện còn lại là của các nhà xe Hoàng Hà và Ngân Sơn.
Đặc biệt, xe khách Mân Sơn bị kiểm soát 17B 01716 do tài xế Trần Mạnh Hùng, trú tại Thái Bình điều khiển.
Còn thực hiện hành vi trên tới hai lần, ở cả hai lượt đi và về trong khoảng thời gian chưa đầy 5 giờ đồng hồ.
Tất cả những lái xe trên đã bị công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định lập hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo khuyến cáo của lực lượng chức năng thì các trường hợp không đồng tình hoặc là còn thắc mắc về việc thu phí.
Có thể vào phòng tiếp đón tại trạm để nêu ý kiến và tuyệt đối là không nên có hành động quá khích, hủy hoại tài sản vì sẽ bị pháp luật xử lý nghiêm minh.
Thưa quý vị và các bạn, tắc đường đã trở thành một đặc sản của Hà Nội.
Nhất là ở những khu vực có mật độ dân cư lớn, lượng người và phương tiện tham gia giao thông cao.
Không phủ nhận những nỗ lực cố gắng của thành phố Hà Nội để có thể tìm ra các giải pháp chống ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên, những tính toán và các giải pháp lại chưa được nhìn nhận từ thực tế và việc gỡ rối lại càng thêm rối.
Tuyến đường Khuất Duy Tiến vào giờ cao điểm, lưu thông qua đây rất là khó khăn.
Mặc dù đã được mở rộng lòng đường, song tắc vẫn hoàn tắc.
Và vỉa hè vẫn là sự lựa chọn tốt nhất để tránh ủn tắc.
Đến giờ cao điểm thì nói chung là lưu lượng giao thông vẫn còn tắc nghẽn.
Xe máy không còn lối đi là chen nhau là lao cả lên vỉa hè.
Mặc dù đã mở rộng lòng đường ra nhưng mà đến giờ cao điểm vẫn bị rất bị tắc.
Sau khi mở rộng, áp lực phương tiện ngày càng lớn, dẫn đến không đáp ứng được năng lực lưu thông.
mặc dù đã mở rộng lòng đường ra nhưng mà đến giờ cao điểm vẫn bị rất bị tắc nét
Những đoạn đã được xén vỉa hè lại chính là các vị trí khiến phương tiện kẹt cứng.
Sau cái thời gian làm ồ ạt một thời gian ngắn rồi đâu nó vào đấy.
Có thể nói là khi triển khai rất rầm rộ.
Cuốc xẻng rồi thanh tra rồi bảo vệ là chúng là trên đường phố là chặt chém các cái vỉa hè.
Chúng ta cũng bỏ ra công sức, tiền bạc để làm.
Nhưng mà kết quả của nó chưa được như ý muốn.
Tức là ùn tắc vẫn ùn tắc.
Đây là cái hệ quả của cái công tác quy hoạch giao thông đô thị.
Hà Nội với dân số 10 triệu người, trong đó có 5,5 triệu xe máy, hơn 700.000 ô tô.
Rõ ràng, áp lực quá lớn khiến thành phố Hà Nội phải loay hoay tìm các giải pháp để kéo giảm ùn tắc.
Giải pháp tình thế xén vỉa hè chỉ đáp ứng được một phần.

Sẽ thí điểm cấm xe máy theo giờ trên 6 tuyến phố.
Tuyến đường Nguyễn Trãi.
Dự kiến năm 2019-2020, vào giờ cao điểm, xe máy sẽ bị cấm hoạt động đoạn từ vành đai 3 đến đường Láng.
Đây là tuyến đường huyết mạch, là trục chính nối với các điểm đen về ùn tắc như Khuất Duy Tiến, Nguyễn Xiển, Bến Láng.
Nếu cấm vào giờ cao điểm, nạn tắc đường sẽ ngày càng nghiêm trọng.
Họ phải tìm đường đi. Thì họ lại đi vào đường Lê Văn Lương.
Lê Văn Lương bây giờ giờ mà cao điểm thì là ùn tắc rồi.
Thế bây giờ cộng thêm cái số khối lượng mà xe máy từ Nguyễn Trãi chuyển sang nữa.
Thì như thế là Lê Văn Lương không những là ùn tắc trong giờ cao điểm mà nó kéo dài ra cả ngày.
Thực tế là rồi xe buýt cũng không đi được, là xe cá nhân cũng không đi được.
Thì tóm lại cái giải pháp đấy.
Không phải là giải pháp căn cơ mà không sát thực tế.
Rõ ràng, nguyên nhân khiến giao thông ùn tắc như hiện nay chính là việc quy hoạch tràn lan. Và để sửa sai, phải trông chờ vào năng lực của phương tiện giao thông công cộng. Song với 1.800 xe buýt với 123 tuyến và một tuyến đường sắt trên cao sắp vận hành, kể cả mở rộng hơn nữa, liệu có đáp ứng được nhu cầu trước mắt cũng như lâu dài của người dân? Dịch tả lợn châu Phi đã lan.
và để sửa sai phải trông chờ vào năng lực của phương tiện giao thông công cộng

Số ca mắc bệnh sởi gia tăng nhanh ở nhiều địa phương, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Hiện nay bệnh đã xuất hiện tại 44 tỉnh thành phố.
Tại tỉnh Đắk Lắk, tình hình bệnh sởi trên địa bàn cũng đang diễn biến phức tạp.
Khi mà số ca mắc bệnh đã có dấu hiệu tăng nhanh và lan rộng ra nhiều địa phương trong tỉnh.
Từ ngày 14 tháng 1 năm 2019, khi ca sởi đầu tiên được phát hiện đến nay.
Toàn tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 95 trường hợp dương tính với virus sởi.
Tại 13 trong số 15 huyện, thị xã, thành phố. Số người mắc bệnh được ghi nhận ở nhiều độ tuổi khác.
Có cả trẻ em và người lớn.
Và điều đáng nói là có tới 96% trường hợp mắc sởi đều chưa tiêm vaccine phòng bệnh.
Đặc biệt, số ca bệnh tập trung hầu hết tại các điểm lõm về tiêm chủng ở địa bàn vùng sâu, vùng xa của tỉnh.
Để ngăn chặn bệnh lây lan rộng trong cộng đồng.
Ngành y tế Đắk Lắk tổ chức tập huấn công tác phòng chống và điều trị bệnh sởi cho cán bộ y tế tuyến cơ sở.
Chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh thuộc trực thuộc.
Chủ động thiết kế khu vực cách ly điều trị bệnh sởi theo đúng quy định.
Chuẩn bị cơ số thuốc, trang thiết bị y tế phục vụ điều trị bệnh sởi.
Cùng với đó là thực hiện khám sàng lọc, phát hiện sớm bệnh sởi để tổ chức cách ly và điều trị nhanh chóng.
Thống kê đối tượng chưa được tiêm vaccine phòng bệnh để tiến hành tiêm chủng.
Và tăng cường truyền thông phòng chống bệnh sởi trong cộng đồng.
Trước những diễn biến phức tạp về các loại dịch bệnh như hiện nay.
Ngành y tế tiếp tục khuyến cáo người dân khi phát hiện trẻ nhỏ và người lớn có dấu hiệu sốt, phát ban.
Cần phải đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được khám sàng lọc, phát hiện bệnh sớm để điều trị kịp thời.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày vừa qua, trên khắp các trang báo thông tin về trẻ nhiễm sán lợn được đưa lên các trang nhất.
Trên mạng xã hội, nhiều đối tượng vì câu like cũng đã lợi dụng để đưa những thông tin sai sự thật.
Tuy nhiên, qua những câu chuyện trên, nhiều chuyên gia lại cho rằng.
Câu chuyện sán lợn đã trở thành hội chứng đám đông.
Và hệ lụy của nó gây ra cho xã hội không hề nhỏ.
Bắt nguồn từ một clip trên mạng xã hội.
Hàng ngàn người từ Bắc Ninh đã ồ ạt đưa con lên Hà Nội để làm xét nghiệm sán lợn.
Báo chí truyền thông đăng tin, mạng xã hội cũng dồn dập đưa tin.
Trước nhiều luồng thông tin, nhiều bác sĩ lên tiếng khẳng định đây không phải là bệnh cấp tính.
Thật sự đây không phải là một cái bệnh dịch gì nó liên quan giống như kiểu ngộ độc thực phẩm ấy.
Thì là ăn trước trong vòng 1-2 ngày thì bị.
Nhưng mà đây là các cháu hầu như là không có triệu chứng gì.
Nhưng mà tôi đã nói rõ rồi là xuất phát điểm là từ ba bà mẹ mang con đến đây xét nghiệm.
Và sau đó đưa lên mạng xã hội.
Và tạo nên thành một cái làn sóng là ở cái vùng đó cho rằng là có rất nhiều bệnh giun sán.
Cho nên là mới kéo ồ ạt đến đây để xin xét nghiệm thôi.
Điều đáng nói, câu chuyện sán lợn ở Bắc Ninh vẫn chưa dừng lại ở đó.
Biết được sự ảnh hưởng của nó với cộng đồng mạng.
Nhiều đối tượng xấu đã tung tin thất thiệt.
Thậm chí thêu dệt thông tin để câu view.
Kết quả của hội chứng đám đông và những tin đồn thất thiệt trên mạng.
Là gần 2.000 trường hợp được đưa lên Hà Nội để xét nghiệm.
Và nhiều tỷ đồng trôi sông cho nỗi sợ hãi mang tên sán lợn. Không biết là các cơ quan đoàn thể nào làm nào.
Có thể nói thời gian qua, không riêng gì câu chuyện sán lợn.
Chúng ta từng chứng kiến rất nhiều người dân đã xông vào hành hung những người bị nghi ngờ bắt cóc trẻ em.
Dù rằng không có bằng chứng nào.
Tất cả chỉ là do tâm lý nghi ngờ.
Cùng với đám đông bị kích động.
Trong đám đông khi mà có một số những sự kiện nó được kích động lên.
Thì là mọi người dường như là có xu hướng là bắt chước, làm theo.
Và cái phản ứng của họ là phản ứng cảm xúc.
Chứ không phải là cái phản ứng dựa trên suy nghĩ về mặt lý trí.
Tôi nghĩ rằng cái hiện tượng đám đông này đang áp dụng vào một số những cái sự việc như vừa rồi.
Như là cái hiện tượng là tất cả các bậc phụ huynh là mang con đến các bệnh viện để khám xem là có bị nhiễm sán hay không.
Chuyên gia tâm lý cho rằng.
Trước nhiều luồng thông tin trôi nổi.
Không được kiểm chứng trên mạng xã hội.
Rất dễ cho người dân bị kích động.
Tuy nhiên, mỗi người trong chúng ta cần phải tỉnh táo.
Chọn lọc những luồng thông tin chính thống.
Đồng thời phải có thái độ khoa học.
Lắng nghe các nhà chuyên môn.
Nếu như không muốn mình trở thành nạn nhân của hội chứng đám đông.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin Nhịp sống 24/7. Hoàng Trí xin chào trường quay.
Nội. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ gửi đến cho quý vị những thông tin vừa mới được cập nhật trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội ở phía Nam. Thưa quý vị, khoảng 5 giờ sáng nay ngày 22 tháng 3, trên cầu Bình Triệu của quận Bình Thạnh.
Thưa quý vị, để thực hiện đề án phổ cập và nâng cao năng lực sử dụng tiếng Anh.
cho học sinh phổ thông chuyên nghiệp giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Quỹ ban Nhân dân tp Hcm đã đề ra trong những năm qua.
Các trường tiểu học trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh đã đa dạng hóa.
Về hình thức tổ chức dạy học môn tiếng Anh.
Nhằm cải thiện năng lực ngoại ngữ của các em học sinh.
Hiện tp hcm có 496 trường tiểu học.
một trăm linh trường đã thực hiện chương trình đề án
Và 100% học sinh từ lớp 1 đến lớp 3 được học đề án tiếng Anh này.
Theo đó, ngoài học tập với giáo viên người nước ngoài.
Thì hình thức dạy và học được các đơn vị trường học thực hiện đa dạng.
Tạo môi trường thuận lợi cho học sinh thể hiện khả năng tiếng Anh.
Như ngày hội tiếng Anh được trường tiểu học Trần Hưng Đạo.
Quận 1 tp hcm tổ chức là một trong những sân chơi bổ ích.
Giúp các em thực hành rèn luyện kỹ năng giao tiếp.
Gặp nhiều bạn, con kết nối, con kết bạn với mấy bạn đó.
Rồi sau đó là con có thể nói chuyện tiếng Anh với mấy bạn đó.
Mở rộng thêm vốn từ tiếng Anh của mình.
Để có thể nói chuyện được với người nước ngoài nhiều hơn.
Con mong trường sẽ tổ chức thật nhiều hoạt động như thế này nữa để con có dịp.
Để con có dịp giao tiếp tiếng Anh với các bạn bè.
Và có thể tham gia các hoạt động ở trường như thế này.
Bên cạnh việc thực hiện đề án phổ cập.
và nâng cao năng lực sử dụng tiếng Anh cho học sinh tp hcm.
Thì yêu cầu đặt ra trong bối cảnh hiện nay.
Là chương trình giảng dạy phải từng bước tiếp cận với chương trình mới.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới được công bố.
Tiếng Anh là môn học bắt buộc từ lớp 3 đến lớp 12.
Và có thể học tự chọn từ lớp 1.
Với thời lượng gần gấp đôi chương trình hiện hành.
Được kỳ vọng sẽ giúp cải thiện năng lực ngoại ngữ của học sinh.
Mình là thực hiện cái chương trình tiếng Anh tăng cường.
Đã hơn 20 năm nay rồi.
Và thấy các em học từ đó đến giờ thì nó rất là ổn.
Nhà trường cũng rất là biết sắp xếp.
Giữa cái tiết tiếng Anh.
Với lại các cái tiết chính khóa của các em.
Làm sao cho nó thật là khoa học.
Để các em cũng không bị mất cái giờ chính khóa.
Mà các em cũng có được nhiều cái giờ tiếng Anh.
Để các em được học đầy đủ tiếng Anh.
Trau dồi nhiều cái tiếng Anh.
Có thể thấy, với điều kiện phương pháp giảng dạy tiếng Anh.
Theo đề án của tp hcm nói riêng.
Và chuẩn bị cho chương trình giáo dục phổ thông mới nói chung.
Tất cả học sinh thành phố không chỉ được học tiếng Anh ngay từ lớp 1.
Mà các em đã bước đầu có khả năng giao tiếp đơn giản.
Bằng tiếng Anh một cách tự tin.
Tạo tiền đề giúp các em.
Dụng tiếng Anh trong học tập, trong cuộc sống.
Thưa quý vị, nhắc tới tranh hóa đất 3D.
Thì cái tên Hoàng Vân đã không còn xa lạ.
Với những người yêu thích bộ môn nghệ thuật.
Tạo hình từ đất sét này.
Qua hơn 10 năm tự tìm tòi và sáng tạo.
Cùng với đôi bàn tay tài hoa.
Những tác phẩm của chị đã tạo nên ấn tượng.
Với du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó thì nghệ nhân Hoàng Vân.
Cũng đã truyền nghề cho hàng trăm những lao động.
Đặc biệt là những người khuyết tật.
Chị Trần Thị Hòa là một trong những nghệ nhân khuyết tật.
Đang làm việc tại cơ sở hoa đất sét Đà Lạt.
Để làm ra những bông hoa rực rỡ.
Sống động được như ngày hôm nay.
Là cả một quá trình khó khăn.
Với một người bình thường á.
Thì khó khăn rồi. Bị.
Không phải ai vô đây.
Giờ cũng làm được.
Như các bạn khiếm thính.
Thì bày cho các bạn còn khó hơn.
Không thể dạy như với người.
Mình nghe nói được.
Mình cũng có thể chỉ được là.
Như thế này, như thế kia.
Đây mình sẽ phải tạo tác.
Mình làm cho các bạn thấy.
Cái khó khăn thì mình không thể nói hết ra được.
Người khuyết tật.
Nói chung là rất là khó tìm việc.
Ở trong môi trường xã hội hiện tại.
Đến đây thì.
Mình có công việc phù hợp.
Thu nhập phù hợp.
Để trang trải cho cuộc sống.
Mình cảm thấy rất là vui và hạnh phúc.
Khi được làm công việc ở đây.
Rất nhiều người hỏi mình là.
Tại sao lại?
Chọn cái cách làm việc với.
Các em khuyết tật.
Các em khiếm thính.
Thật sự đó là một cái duyên.
Một cái duyên đưa các em đến với mình.
Rồi từ cái duyên đó thì.
Các em thành công trong cuộc sống.
Các em có công việc ổn định.
Các em vui hơn.
Giao tiếp cộng đồng rộng hơn.
Và sau đó thì.
Bạn bè của các em.
Nhiều người nữa.
Thì họ cũng muốn có một cái cuộc sống như vậy.
Họ cũng muốn có một cái công việc như vậy.
Và họ tìm đến với hoa đất Đà Lạt.
Để làm ra một bức tranh đất sét.
Trải qua rất nhiều công đoạn.
Từ việc lên ý tưởng.
Thiết kế gia công.
Đến đi hoa.
Để hoàn thành tác phẩm.
Làm ra những bông hoa.
Đang ở độ rực rỡ nhất.
Tươi nhất đã khó.
Để đưa những bông hoa ấy.
Vào tranh sơn dầu.
Lại đòi hỏi sự thống nhất.
Kết hợp hoàn hảo tinh tế.
Giữa người họa sĩ.
Và người nghệ nhân.
Sẽ có rất nhiều yếu tố.
Từ tỷ lệ, bố cục, ánh sáng.
Cho đến các chất liệu kết hợp với nhau.
Trên một bức tranh.
Để xây dựng bố cục.
Cho một cái bức tranh 3D hoàn chỉnh.
Thường thì là mình sẽ theo.
Ý của cái chủ nhân bức tranh.
Cái khách hàng họ đặt bức tranh.
Họ muốn một cái bức tranh.
Theo ý của họ.
Hoặc là mình sẽ xây dựng.
Một cái câu chuyện.
Trên một cái nền tảng.
Là một cái phong cảnh.
Có thật tại quê hương mình.
Hoặc là một cái.
Phong cảnh ở nước ngoài.
Mà cái người khách họ yêu cầu.
Khó có thể nói là.
Một bức tranh 3D hoàn chỉnh.
Nó sẽ tốn bao nhiêu thời gian.
Bởi vì là.
Nó phù hợp.
Nó lệ thuộc vào nhiều cái yếu tố khác nhau.
Bức tranh lớn nhỏ.
Và các cái chi tiết.
Trên bức tranh nhiều hay ít.
Và tùy theo từng cái bố cục.
Của cái bức tranh mà khách hàng họ đặt mình nữa.
Có những cái bức tranh.
Thì một vài tuần.
Có bức tranh vài tháng.
Và thậm chí có bức tranh.
Và phải cả năm mới xong.
Mỗi tác phẩm tranh hoa đất ra đời.
Là niềm hạnh phúc của cả tập thể.
Hoa đất sét Đà Lạt.
Dòng tranh độc đáo này.
Đã tạo được vị trí trên thị trường trong nước.
Được chính phủ đặt hàng để làm quà tặng.
Cho nhiều nguyên thủ, chính khách trên thế giới.
Bên cạnh đó, mỗi năm.
Hàng ngàn bức tranh hoa đất Đà Lạt.
Được xuất khẩu sang Mỹ, Pháp, Canada, Nhật Bản.
Tạo việc làm và thu nhập ổn định.
Cho người khuyết tật.
Có thể nói, tranh hoa đất Đà Lạt.
Thực sự đã vươn lên tầm cao mới.
Tầm cao của nghệ thuật và của tình người.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị.
Chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Hà Nội để cùng tiếp tục theo dõi.
Những thông tin quan trọng khác.
Tiếp tục với những tin tức thời sự.
Trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Phó Thủ tướng.
Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore.
Tiêu Chí Hiền thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 21 đến ngày 26 tháng 3.
2019. Trong sáng ngày hôm nay 22 tháng.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã có cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng Singapore.
Tiêu Chí Hiền.
Chào mừng Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Singapore.
Sang thăm chính thức Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết.
Lãnh đạo Việt Nam trân trọng và đánh giá cao.
Những đóng góp quan trọng của Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền.
Cho việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược.
Việt Nam Singapore trên các lĩnh vực.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ thúc đẩy hơn nữa.
Mối quan hệ này trong thời gian tới.
Đáp ứng lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác, phát triển khu vực.
Và của cộng đồng ASEAN.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình hy vọng.
Hai nước tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược.
Duy trì trao đổi nhiều chuyến thăm.
Tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Trên tất cả các kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội.
Hợp tác quốc phòng, an ninh, văn hóa.
Giáo dục, khoa học công nghệ.
Tiếp tục phát triển và ngày càng sâu sắc, tin cậy.
Bày tỏ vui mừng được trở lại Việt Nam.
Và gặp lại Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Singapore.
Tiêu Chí Hiền cho biết.
Mục đích chuyến thăm là đẩy mạnh hơn nữa.
Mối quan hệ Singapore và Việt Nam.
Singapore sẽ mở ra một số sáng kiến mới.
Trong đó có sự chung tay của Việt Nam.
Ông cũng chúc mừng Việt Nam đã tổ chức.
Thành công hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Lần thứ hai năm 2019.
Tại buổi hội đàm.
Hai bên cũng đã chia sẻ tầm nhìn hướng đến.
Một cộng đồng ASEAN vững mạnh.
Các kết quả hợp tác đáng khích lệ trước đây.
Và trao đổi sâu hơn về hợp tác.
Trên các lĩnh vực thương mại, đầu tư, bảo vệ môi trường.
Tư pháp, đảm bảo an ninh mạng.
Phòng chống tham nhũng, phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là phòng chống các chất ma túy.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức.
Gặp mặt lãnh đạo Học viện Quốc phòng và học viên lớp.
Bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 72.
Đối tượng 1, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm.
Gửi lời cảm ơn đến lãnh đạo Học viện Quốc phòng.
Các bộ, ban, ngành, địa phương nói chung.
Các đồng chí đang theo học lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 78.
Đối tượng 1 nói riêng.
Trong thời gian qua đã phối hợp giúp đỡ có hiệu quả.
Để lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bộ trưởng Tô Lâm đã thông báo một số nét khái quát.
Về kết quả công tác của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Nhất là trong việc đảm bảo an ninh, an toàn.
Cho các sự kiện chính trị quan trọng.
Các hội nghị quốc tế tổ chức tại Việt Nam.
Cùng với đó là kết quả công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới.
Tiếp tục nhận được sự quan tâm phối hợp.
Giúp đỡ của các đồng chí đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh.
Sáng nay tại Hà Nội, Công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 5 năm ngày thành lập.
Đến dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Bám sát yêu cầu công tác.
Trong thời gian qua, Công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Tiến hành có kết quả công tác điều tra cơ bản toàn diện.
Các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng trên địa bàn quận.
Từ đó đề ra các biện pháp.
Giải pháp công tác phù hợp với tình hình thực tế.
Trong những năm tới, Công an quận Bắc Từ Liêm.
Tiếp tục nêu cao tinh thần.
Chủ động nêu gương kỷ cương trách nhiệm.
Hiệu quả, tiếp tục hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Ghi nhận những thành tích chiến công đã đạt được.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đã trao huân chương chiến công hạng nhì.
Cho công an quận Bắc Từ Liêm.
Sáng nay, Công an tỉnh Hà Nam.
Tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc.
Xác định ý nghĩa tầm quan trọng.
Của Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc.
Diễn ra tại Tam Trúc Ba Sao Kim Bảng, Hà Nam.
Công an tỉnh Hà Nam sẽ huy động.
Tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và điều hành hoạt động của các phương tiện.
Phân luồng, phân tuyến.
Không để xảy ra ủn tắc tai nạn giao thông.
Các cán bộ chiến sĩ tham gia kế hoạch.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức phục vụ nhân dân.
Đảm bảo sự phối hợp chặt chẽ.
Đồng bộ với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Nhằm giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian diễn ra đại lễ.
Góp phần quảng bá hình ảnh quê hương Hà Nam.
Trong mắt bạn bè quốc tế và du khách thập phương.